Tại các tỉnh thành phía Nam thì vẫn ổn định là khô ráo, ngày nắng.
Còn ở khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ thì thời tiết vẫn duy trì là có mưa rào rải rác.
Như đã phân tích ở trên, các tỉnh thành phía Nam không chỉ trong đêm nay ngày mai.
Mà trong thời đoạn từ 5 đến 10 ngày tới vẫn duy trì đặc trưng của mùa khô.
Nên chủ đạo là nắng nhiều với mức nhiệt cao nhất ngày mai tại khu vực Tây Nguyên là 26 hai 29 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân tại đây.
Ở Trung Bộ, các tỉnh Bắc Trung Bộ cũng có thể sẽ có mưa, mưa rào nhẹ do hình thế hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Tuy nhiên lượng không đáng kể, nền nhiệt tại đây đạt ở mức là 15 hai mươi năm độ, trời rét về đêm và sáng.
Còn tại khu vực từ Hà Tĩnh đến Phú Yên thì do ảnh hưởng của đới gió đông bắc tầng thấp kết hợp với điều kiện địa hình.
Nên có mưa rào ở mức độ giải rác nhưng lượng mưa có xu hướng giảm hẳn.
Cùng nền nhiệt độ sẽ tăng nhẹ, giao động trong khoảng là 19 đến 27 độ.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ chỉ có mưa vài nơi với mức nhiệt cao hơn.
Đạt trong khoảng từ 21 đến 29 độ, có nơi vượt ngưỡng 29 độ.
Quay trở ra Bắc Bộ, tại đây chịu ảnh hưởng chính của khối không khí lạnh đang có xu hướng suy yếu chậm và lệch dần ra phía đông.
Nên phổ biến có mưa rào nhẹ, cùng nền nhiệt độ có xu hướng nhích nhẹ mỗi ngày.
Tuy nhiên vẫn ở ngưỡng trời rét khi giao động trong khoảng là 14 đến 24 độ.
Riêng khu Tây Bắc, mức nhiệt có thể cao hơn từ.
Đến 3 độ. Đến với thời tiết trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Biển động mạnh, nhiệt độ là từ 20 đến 28 độ.
Tại khu vực quần đảo Trường Sa cũng có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Riêng vùng biển phía Tây có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội, nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác, gió nhẹ.
Trời rét, nhiệt độ từ 14 đến 22 độ.